Hầu như toàn bộ các mặt trận, nước này đang chuẩn bị một cuộc tấn công quy mô lớn mà lực lượng vũ trang Ukraine không có gì để đáp trả. Trước cục diện thất bại liên tiếp của Ukraine đang diễn ra trên chiến trường, mới đây, Tổng thống Joe Biden đã ký ban hành gói viện
Trợ quân sự nước ngoài, bao gồm 61 tỷ USD hỗ trợ Ukraine. Theo đó, ngày 24 tháng 4, trong sự kiện ký thông qua gói viện trợ quân sự mới, ông chủ Nhà Trắng nhận định gói viện trợ này sẽ làm cho nước Mỹ an toàn hơn, làm cho thế giới an toàn hơn và sẽ duy trì vai trò lãnh đạo của Mỹ.
Đồng thời, ông nói rằng Nga phải chịu trách nhiệm cho chiến dịch đẫm máu tại Ukraine.
Ông Biden cho biết đó là một con đường khó khăn, đáng lẽ mọi thứ có thể dễ dàng và gói viện trợ được thông qua sớm hơn.
Thế nhưng dù sao ông cũng đã làm được điều mà nước Mỹ luôn làm.
Ngay sau khi nhận tin, cùng ngày, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov tuyên bố trong cuộc phỏng vấn.
Với truyền thông Nga rằng các lô hàng quân sự của Mỹ và các vệ tinh của nước này đã bị đốt cháy.
Đang và sẽ bị lực lượng vũ trang Nga đốt cháy.
Bình luận về dự luật viện trợ quân sự mới được Tổng thống Mỹ Joe Biden ký thông qua.
Bao gồm các lô vũ khí cho Ukraine, đại sứ Antonov nói rằng viện trợ của Mỹ sẽ không cứu được Ukraine.
Nhà ngoại giao Nga nhấn mạnh, vũ khí mới sẽ bị phá hủy và các mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt sẽ đạt được.
Theo ông Antonov, Mỹ đã lựa chọn ủng hộ chiến tranh vì lợi ích của ngành công nghiệp.
Quân sự của mình, chính quyền Mỹ đã hy sinh mạng sống của dân thường.
Nhà ngoại giao Nga cáo buộc Mỹ phá hủy Ukraine, quốc gia mà Washington sử dụng như một đòn tấn công chống lại Nga.
Bằng quyết định tiếp tục vận chuyển vũ khí tới Kiev.
Đại sứ Nga tại Mỹ tuyên bố, về cơ bản, chính quyền Mỹ đã vi phạm nghĩa vụ của chính mình.
Theo Hiến chương Liên Hợp Quốc, cùng với các quốc gia thành viên khác của Hội đồng Bảo an.
Chịu trách nhiệm đặc biệt đối với hòa bình và an ninh quốc tế, đồng thời nhấn mạnh.
Người dân Nga hoàn toàn đoàn kết xung quanh Tổng thống Vladimir Putin, quân đội và hải quân của Nga.
Người dân hiểu rằng mục tiêu của Nga là chính đáng, tất cả các mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt sẽ đạt được.
Được biết, gói hỗ trợ trị giá đến 95 tỷ USD đã được Hạ viện Mỹ thông qua trước đó.
Và vượt qua ải Thượng viện ngày 23 tháng 4 theo giờ địa phương với 79 phiếu thuận, 18 phiếu chống.
Trong gói này, 61 tỷ USD được dành cho Ukraine, 13 tỷ USD cho Israel.
Và hơn 9 tỷ USD dành cho viện trợ nhân.
Đạo tới Gaza, Sudan và Haiti, cùng một loạt hạng mục an ninh quốc gia.
Bên cạnh đó, dự luật này còn bao gồm lệnh cấm tiềm tàng đối với mạng xã hội TikTok.
Trong gói hỗ trợ Ukraine, gần 14 tỷ USD sẽ được chi cho hoạt động đào tạo.
Trang bị phục vụ các nhu cầu của quân đội Ukraine.
Sau nhiều tháng bế tắc, Kiev cũng sẽ nhận được 10 tỷ USD dưới dạng các khoản vay có thể miễn hoặc hoãn trả.
Để hỗ trợ kinh tế và ngân sách Ukraine, trong đó có hỗ trợ cho ngành năng lượng và khôi phục cơ sở hạ tầng.
Trong tuyên bố tối ngày 24 tháng 4, Tổng thống Ukraine Zelensky đã nói Kiev sẽ làm tất cả mọi thứ.
Để bù đắp cho 6 tháng đã trôi qua, trong khi nước này chờ Mỹ phê duyệt ngân sách hỗ trợ mới.
Ông Zelensky nhấn mạnh rằng Ukraine và các đồng minh phải gây thiệt hại cho Nga.
Tương đương những gì Moscow đã làm với Kiev trong 6 tháng qua, vị tổng thống nói.
Đây sẽ là động lực để Ukraine nỗ lực chiến đấu hơn nữa cũng như gây thêm sức ép với Nga.
Tổng thống Ukraine cũng ghi nhận việc Mỹ sẽ cố gắng.
Chuyển vũ khí tới Kiev càng sớm càng tốt sau khi ông Biden ký duyệt viện trợ.
Gói hỗ trợ vũ khí trị giá 1 tỷ USD của Mỹ được kỳ vọng có thể được vận chuyển tới ngay trong tuần này.
Bao gồm tên lửa đạn đạo, đạn tên lửa, vũ khí chống tăng, một lượng lớn đạn pháo.
Đạn tên lửa phòng không và các trang thiết bị vũ khí khác.
Trong tuyên bố khi ký luật viện trợ nước ngoài, bao gồm viện trợ cho Ukraine.
Ông Biden nói vũ khí bổ sung sẽ được Mỹ chuyển cho Ukraine trong vài giờ tới.
Về gói viện trợ của Mỹ, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ca ngợi quyết định của Mỹ.
Thông qua gói viện trợ trị giá gần 61 tỷ USD.
Thế nhưng cảnh báo điều này sẽ không đủ để tạo ra sự khác biệt trên chiến trường.
Ông nhận định không một lô hàng nào có thể ngăn cản được Nga.
Điều có thể ngăn cản Nga là một mặt trận thống nhất trên toàn Ukraine và tất cả các đối tác của Ukraine.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng tuyên bố rằng vũ khí và đạn dược.
Mà Mỹ và các đồng minh cung cấp cho Kiev sẽ không làm thay.
Đổi động lực ở tiền tuyến, nơi lực lượng Nga đã đạt được những bước tiến đáng kể trong những tuần gần đây.
Theo ông Peskov, điều duy nhất mà viện trợ mới của Mỹ gây ra là khiến thêm nhiều người Ukraine thiệt mạng.
Trên thực tế, nhiều chuyên gia cũng nhận định rằng cả Ukraine và Nga đều đã kiệt sức sau 2 năm chiến tranh.
Và khó có thể tiến hành một cuộc phản công lớn, một cuộc tấn công có khả năng giành được những lợi thế chiến lược lớn cho đến năm sau.
Dù vậy, Nga vẫn đang chiếm ưu thế dọc tuyến mặt trận dài 1.000 km.
Bên cạnh đó, theo ước tính.
Chi tiêu quốc phòng Nga đã chạm mốc 7,5% GDP.
Bên cạnh việc sử dụng máy bay không người lái UAV, chiến thuật hiện tại của Moscow cũng ưu tiên những loại bom lượn.
Phóng từ những khoảng cách mà Kiev không thể chống trả nhằm thực hiện những cuộc tấn công tầm xa.
Nga có lợi thế về nhân lực so với Ukraine và cũng tận dụng lợi thế này để đẩy lùi quân đội Kiev khỏi những cứ điểm chiến lược.
Trước tình hình Kiev đang gặp phải nhiều khó khăn.
Gói viện trợ của Mỹ được kỳ vọng giúp Ukraine cân bằng cán cân lực lượng trên chiến trường.
Dù vậy, các chuyên gia dự đoán rằng sẽ mất một thời gian trước khi các nguồn viện trợ thực sự phát huy hiệu quả.
Ông Ben Hodges, cựu chỉ huy quân đội Mỹ ở châu Âu cho biết, có thể mất vài tuần nữa mới thấy được những tác động đáng kể trên chiến trường.
Trong bối cảnh Nga dự kiến tiến hành thêm các cuộc tập kích vào mặt trận phía đông nhằm tạo thêm lợi thế trên chiến trường.
Đáng chú ý, theo đánh giá của giới quan sát, mặc dù gói viện trợ của Mỹ và đồng minh có khả năng làm mất đi động lực của Nga.
Và mang lại cho Ukraine sự hỗ trợ rất cần thiết trong những tháng tới, điều đó không đảm bảo chiến thắng cho Kiev.
Đến nay, Ukraine vẫn có thể bị pháo binh Nga áp đảo trong phần lớn thời gian còn lại của năm 2024.
Bất chấp việc Quốc hội Mỹ thông qua dự luật viện trợ quân sự trị giá 61 tỷ USD cho Kiev.
Giữa bối cảnh cả Mỹ và châu Âu đều tăng cường sản xuất đạn tiêu chuẩn NATO và bổ sung kho vũ khí của mình.
Trong nhiều tháng, quân đội Ukraine từng bắn khoảng 2.000 quả pháo mỗi ngày.
giờ chỉ đủ để duy trì một cuộc giao tranh phòng

Ngay cả khi gói hỗ trợ quân sự mới của Mỹ được thông qua, hầu hết các nhà máy vẫn chưa tăng cường sản xuất.
Việc Quốc hội thông qua gói hỗ trợ mới đồng nghĩa với việc chính quyền Tổng thống Biden.
Có thể bắt đầu bổ sung kho đạn dược của Bộ Quốc phòng mà Mỹ có thể cần trong cuộc chiến tương lai.
Từ đó, cho phép Nhà Trắng có đủ thời gian để bắt đầu cung cấp pháo cho Ukraine từ các kho ở châu Âu.
Mà không gây tổn hại đến khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội Mỹ.
Reuters đưa tin, chính quyền Tổng thống Biden đang chuẩn bị một gói hỗ trợ trị giá 1 tỷ USD.
Bao gồm pháo, tên lửa và nhiều phương tiện.
Tuy nhiên, dự kiến chính quyền Mỹ sẽ dành phần lớn thời gian trong năm để tái xây dựng kho dự trữ của mình.
Về mức trước chiến tranh khi quân đội nước này đặt mục tiêu tăng sản xuất đạn pháo lên 100.000 quả một tháng.
Vào cuối năm 2025.
Bên kia Đại Tây Dương, kho dự trữ của châu Âu đang trống rỗng.
Hầu hết sản lượng từ sáng kiến của Liên minh châu Âu nhằm chuyển 1,4 triệu quả đạn pháo cho Ukraine.
Khoảng một nửa trong số đó đã được chuyển giao, sẽ không đến được đây cho tới cuối năm 2024.
Vì vậy, các đối tác của Ukraine trên lục địa này đang tìm kiếm nguồn cung ngoài châu Âu.
Để có đủ pháo cho Ukraine chiến đấu.
Cộng hòa Séc dường như đã huy động đủ tiền từ một tập đoàn châu Âu để mua 500.000 quả pháo cỡ nòng 155 mm.
và hiện đang nỗ lực đưa lô hàng đầu tiên sang Ukraine.
Chính phủ Estonia.
Vốn cũng có sáng kiến huy động vốn từ cộng đồng để cung cấp đạn pháo cho Ukraine.
Vẫn chưa bắt đầu gây quỹ.
Các quan chức châu Âu cho biết.
Việc tân trang lại đạn pháo cũ rẻ hơn khoảng 30% so với mua đạn pháo mới.
Thế nhưng phần lớn loại đạn pháo này đến từ các quốc gia không muốn xảy ra căng thẳng với Điện Kremlin.
Trong khi đó, Nga đang trên đà sản xuất 3,5 triệu quả đạn pháo năm 2024.
Và có lẽ có thể tăng lên 4,5 triệu quả pháo vào cuối năm nay.
Tuy nhiên, một số câu hỏi đặt ra là liệu Nga có đang bắt đầu.
Phát huy tối đa năng lực công nghiệp của mình hay không.
Điện Kremlin không thể kéo dài thời gian làm việc.
Khi các nhà sản xuất vũ khí của họ hoạt động suốt ngày đêm.
Vì thế, các quan chức châu Âu hy vọng Nga sẽ phải xây dựng thêm các nhà máy.
Để sản xuất số đạn pháo mà nước này cần.
Moscow cũng được cho là đang nhận được đạn pháo từ nước ngoài.
Matthew Savill, người đứng đầu bộ phận khoa học quân sự.
Tại Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia Anh cho rằng.
Khoản tài trợ của Mỹ có lẽ chỉ có thể giúp ổn định vị thế của Ukraine trong năm nay.
và bắt đầu chuẩn bị cho các hoạt động vào năm 2025.
Trong kịch bản tốt nhất cho Ukraine, viện trợ của Mỹ sẽ giúp các chỉ huy của Kiev.
Có thời gian tổ chức lại và huấn luyện quân đội.
Áp dụng những bài học rút ra từ cuộc tấn công vào mùa hè năm.
2023. Ngoài ra, gói của Mỹ cũng có thể khuyến khích các đồng minh của Ukraine.
Ở châu Âu tăng cường viện trợ.
Michael Kracke, giáo sư thỉnh giảng về nghiên cứu chiến tranh.
Tại Đại học King's College London, Anh cho biết.
Xét cho cùng, gói viện trợ của Mỹ mang lại cho Ukraine khả năng tiếp tục.
Tham gia cuộc chiến trong năm nay. Điều quan trọng trong mỗi cuộc chiến.
Đôi khi là đủ khả năng để cầm cự, tiếp tục trên chiến trường.
Ngoài ra, theo chuyên gia này, áp lực của Nga không chỉ nhằm mục đích.
Giành lãnh thổ mà còn nhằm làm suy yếu lãnh đạo Ukraine.
Ông cho rằng gói viện trợ của Mỹ làm giảm khả năng xảy ra khủng hoảng chính trị.
Ở Ukraine. Đồng quan điểm này, chuyên gia nghiên cứu quân sự Matthew Savill cho biết.
Các nguồn tài trợ chỉ giúp kéo dài thêm thời gian cho Ukraine.
Chứ chưa thể lật ngược cán cân quân sự trên chiến trường trong thời điểm này.
Do vậy, phương Tây hy vọng vào đầu năm 2025, các công ty quốc phòng Mỹ và châu Âu.
Sẽ sản xuất đạn pháo với quy mô đủ lớn để giúp Ukraine giành lợi thế một lần nữa.
Nếu không đủ đạn pháo, Ukraine sẽ phải sử dụng các máy bay không người lái góc nhìn thứ nhất.
Để thay thế những phương tiện có thể bị bắn hạ bằng các thiết bị gây nhiễu.
Và không thể bay vào ban đêm.
CNN đưa tin, chính quyền Tổng thống Biden cũng dự kiến lần đầu tiên cung cấp cho Ukraine hệ.
Tên lửa lục quân chiến thuật.
Tuy nhiên, với việc các nhà máy của Mỹ và châu Âu mới bắt đầu làm việc gấp đôi thời gian.
Ukraine dự kiến sẽ dành phần lớn thời gian năm 2024 đào chiến hào phòng thủ.
Như họ đã làm trong nhiều tháng qua.
Tuy vậy, vẫn chưa rõ những điều đó có hiệu quả như các phòng tuyến nhiều tầng của Nga.
đã ngăn chặn cuộc phản công năm hai nghìn hai mươi ba của ukraine
hai mươi ba của Ukraine.